Từ ngày 24 tới ngày 29 tháng 11, tại thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông sẽ diễn ra lễ hội văn hóa thổ cẩm Việt Nam lần thứ hai.
Đây là lễ hội có quy mô lớn đầu tiên của tỉnh kể từ sau khi đại dịch COVID-19 bùng phát và được kiểm soát tốt tại Việt Nam.
Tiếp nối thành công lễ hội văn hóa thổ cẩm Việt Nam lần thứ nhất, tỉnh Đắk Nông tiếp tục tổ chức lễ hội văn hóa thổ cẩm Việt Nam lần thứ hai.
Sự kiện bao gồm chuỗi hoạt động chính, khai mạc lễ hội văn hóa thổ cẩm Việt Nam lần thứ hai 2020 và lễ đón nhận danh hiệu công viên địa chất toàn cầu UNESCO Đắk Nông.
Triển lãm không gian văn hóa thổ cẩm, thực nghiệm không gian văn hóa thổ cẩm Việt Nam, trình diễn fashion show thổ cẩm, khai mạc và bế mạc không gian văn hóa thổ cẩm Việt Nam.
Hội nghị quảng bá và kêu gọi đầu tư du lịch năm hai nghìn hai mươi.
Trong chuỗi hoạt động còn có các sự kiện tiêu biểu như bán kết và chung kết cuộc thi Hoa Khôi Du lịch Việt Nam 2020 tại tỉnh Đắk Lắk.
Lễ hội ánh sáng và khinh khí cầu, hoạt động từ thiện tại một số huyện trên địa bàn tỉnh.